Lại có thêm một vụ cháy nhà khiến cho một người tử vong tại hẻm số 4, đường số 2, phường Hiệp Bình Chánh.
Thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh. Hiện công an thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra nguyên nhân của vụ cháy trên.
Vụ cháy xảy ra vào khoảng 2 giờ sáng nay 25 tháng 9 tại căn nhà 3 tầng ở hẻm số 4 đường số 2.
Thời điểm xảy ra cháy trong nhà có 4 người nên khi phát hiện người dân xung quanh đã vội hô hoán.
Ngay sau đó, ba người trong căn nhà nhanh chóng chạy lên tầng 3, ra ban công leo qua nhà hàng xóm để thoát nạn.
Nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ nhanh chóng có mặt khống chế ngọn lửa cháy lan.
Đám cháy được dập tắt sau đó. Tiến vào bên trong nhà, cảnh sát phát hiện có một người tử vong.
Nạn nhân là phụ nữ 61 tuổi giúp việc của chủ nhà.
Tại hiện trường, căn nhà bị cháy đen tại tầng trệt và ban công tầng 2.
Hiện cơ quan chức năng đang trích xuất camera để điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ cháy.
Liên quan đến vụ sập tại căn nhà 4 tầng trong hẻm 133 đường Bình Quới, phường 27 quận Bình Thạnh, tp Hcm.
Xảy ra vào chiều ngày hôm qua khiến cho 7 người bị thương.
Vào ngày hôm nay 25 tháng 9, ông Trần Đăng Khoa, Chánh Văn phòng Ủy ban nhân dân quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh cho biết một số thông tin cụ thể của vụ việc.
Theo đó, căn nhà này do ông Hà Hữu Thông làm chủ hộ.
Trước đó ông Thông có xin giấy phép Ủy ban nhân dân phường 23.
Quận Bình Thạnh sửa chữa căn nhà do xuống cấp.
Ngày 24 tháng 9, ông Thông thuê 6 người đến sửa chữa thì bất ngờ căn nhà đổ sập về phía bãi đất trống bên cạnh.
Thời điểm này ngoài 6 công nhân thì còn có ông Thông, vợ và con gái ở bên trong căn nhà.
Khi căn nhà đổ sập, hai người thoát được ra ngoài, bảy người bị mắc kẹt bên trong.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tp Hồ Chí Minh phối hợp với đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an quận Bình Thạnh đã cứu được cả 7 người ra khỏi đống đổ nát.
Được biết do căn nhà bị nghiêng nên 6 công nhân được ông Thông thuê về để sửa chữa căn nhà đều là người dân miền Tây, với yêu cầu làm cho căn nhà thẳng trở lại.
Thời điểm xảy ra sự cố, 6 người đang đục bê tông, khoan các cột trong nhà. Do kết cấu căn nhà yếu nên sự cố đã xảy ra.
Hiện nguyên nhân và những giấy tờ pháp lý liên quan đến việc sửa chữa căn nhà, các cơ quan chức năng đang tiếp tục xác minh làm rõ.
Những ngày vừa qua, sự việc bị can Nguyễn Minh Sự sinh năm 1983, trú tại Tiên Hà, huyện Tiên Phước, tự sát trong quá trình tạm giam tại nhà tạm giữ công an huyện Tiên Phước, tỉnh Quảng Nam đã gây xôn xao dư luận và trên mạng xã hội.
Cho đến nay, người nhà của bị can tử vong vẫn chưa đưa thi thể về mai táng và yêu cầu làm rõ nguyên nhân.
Cái chết của bị can. Để rộng được dư luận, phóng viên ANTV tại Quảng Nam đã có ghi nhận cụ thể về vụ việc. Mời quý vị cùng theo dõi.
Vào khoảng 14 h 30 phút ngày 21 tháng 9, tại nhà tạm giữ công an huyện Tiên Phước, xảy ra sự việc bị can Nguyễn Minh Sự đang bị tạm giam tại đây đã treo cổ tự sát bằng vải mùng tại khu vực thay đổi không khí trước phòng giam số 5 của khu giam.
Lúc này, hai người bị tạm giam ở cùng phòng với Sự đã phát hiện sự việc và hô hoán kêu cứu.
lúc nãy sớm tui đưa cua cháo voughing ở gworthc allegedly tivi
Tôi bung cửa ra là tôi.
anh bị can made all over back his own body and guys bỏ chạy trên trang theo
Lên chạy lên là mở cửa ra là anh Quyến với lại cán bộ ở dưới đợi.
Ngay sau khi phát hiện sự việc, công an huyện Tiên Phước đã nhanh chóng đưa Nguyễn Minh Sự.
Đến Bệnh viện Đa khoa Thái Bình Dương, huyện Tiên Phước cấp cứu.
Tuy nhiên, do không có đủ thiết bị cứu chữa, bị can Sự được chỉ định đưa đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Nam.
Đến 3 giờ sáng ngày 22 tháng 9 thì tử vong.
Nhà tạm giữ đưa đi cấp cứu tại bệnh viện Thái Bình Dương.
Lúc đó là tôi cùng với lại các đồng chí bên nhà tạm giữ là có xuống dưới bệnh viện của Thái Bình Dương.
Để xem xét về tình hình sức khỏe của bị can Nguyễn Văn Sự như thế nào.
Bác sĩ nói là hiện tượng này là coi như bây giờ là có hơi nhịp tim và có hơi thở nhưng mà yếu.
Bệnh viện Đa khoa Thái Bình Dương Thiên Phước là chỉ định là chuyển viện.
Thì tôi cùng với lại cán bộ.

Thì bệnh viện tổ chức cấp cứu, đặt máy trợ thở.
Và sau khoảng 15 20 phút thì anh Sự tự thở được.
Tự thở được là bác sĩ chỉ định cho đi chụp MRI và chụp CT.
Thì đến khoảng 23 giờ cùng ngày thì bác sĩ mới có cho mời công an và gia đình lên.
Để trình bày về phác đồ điều trị và có.
Yêu cầu người nhà là ký cam kết để thực hiện cái phẫu thuật cái vị chỗ cổ.
Để đạt cái đường ống dẫn trợ thở.
Sau khi gia đình thương lượng thì gia đình không đồng ý cho phẫu thuật.
Mà đẩy trách nhiệm đó cho công an.
Thì tôi mới trả lời giải thích là gia đình đây là chỉ định của bác sĩ.
là yêu cầu thủ tục hành chính là yêu cầu người nhà
Công an không quyết định được việc này.
Thì người nhà bàn bạc và xem xét.
Trước đó ngày 19 tháng 9, bị can Nguyễn Minh Sự.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tiên Phước.
Khởi tố bắt tạm giam để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Để khách quan sự việc, Công an tỉnh Quảng Nam đề nghị pháp y của y tế.
Trực tiếp khám nghiệm trước sự chứng kiến của Viện Kiểm sát.
Người nhà và tổ chức giám định. Lúc mà đỡ anh Sự xuống mà gần ngãi là tụt là anh Sự qua đào của anh Sự qua chuồng đập với nền măng là.
Hiện cơ quan chức năng đã thông báo gia đình đưa thi thể người thân về mai táng.
Đồng thời, lãnh đạo Công an tỉnh Quảng Nam đã giao cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh.
trực tiếp thu hút các cơ quan
Giải quyết, yêu cầu điều tra kỹ vụ việc để có kết luận chính thức.
Đầy đủ cơ sở khoa học để thông báo cho gia đình và cơ quan chức năng.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa điều tra làm rõ một nhóm 6 thiếu niên.
Đã gây ra hơn 30 vụ trộm cắp trên xe ô tô của người dân để ngoài đường vào ban đêm.
Nhóm thiếu niên này có độ tuổi từ 14 đến 16, đều trú tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Tất cả 6 thiếu niên này đều đã bỏ học.
Trong đó có nhiều em cha mẹ.
Đã ly hôn, không có người lớn quản lý nên đã rủ rê nhau sống lang thang.
Để có tiền tiêu xài cá nhân và chơi game, vào ban đêm cả nhóm rủ nhau đi dò la.
Trên các tuyến phố Buôn Ma Thuột tìm tài sản của người dân sơ hở để chiếm đoạt.
Mục đích chúng ngắm đến là những chiếc xe ô tô của người dân để bên ngoài đường.
Khi phát hiện chiếc xe nào quên khóa cửa là chúng mở rồi lục lọi lấy cắp tài sản.
Với thủ đoạn đó, chỉ hơn một tháng nay, nhóm thiếu niên này đã gây ra hơn 30 vụ trộm cắp.
Trên xe ô tô lấy cắp nhiều tài sản.
Tại tỉnh Thừa Thiên Huế, qua công tác mật phục, đội cảnh sát hình sự, cảnh sát giao thông trật tự.
Công an tp Huế phối hợp với công an xã Thủy Bằng phát hiện bắt giữ nhóm 22 thanh thiếu niên.
Điều khiển xe mô tô lạng lách, đánh võng, nẹt pô, gây mất trật tự an toàn giao thông, trật tự công cộng.
Cụ thể tại tỉnh lộ 25, đoạn đồi Thiên An vào lúc 16 h ngày 24 tháng 9.
Các lực lượng chức năng của công an tp Huế phát hiện bắt giữ 22 thanh thiếu niên liên quan đến hành vi.
Điều khiển xe mô tô lạng lách, đánh võng, nẹt bô, thay đổi kết cấu, hình dáng xe, không có giấy chứng nhận.
Đăng ký xe, chưa đủ tuổi điều khiển phương tiện, không có giấy phép lái xe.
Hiện đơn vị đã tạm giữ 17 xe mô tô, lập biên bản xử lý vi phạm hành chính đối với số thanh thiếu niên trên.
Với tổng số tiền là hơn 37 triệu đồng.
Tòa án Nhân dân tp Hà Nội sẽ mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử vụ án vi phạm quy định về xây dựng.
Bị cáo Mai Tuấn Anh, cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị VEC và bị cáo Trần Văn Tám, cựu Tổng Giám đốc VEC.
Cùng đồng phạm bị truy tố về tội vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Và tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Trong vụ án giai đoạn 2 xét xử ngày hôm nay, Viện Kiểm sát truy tố 22 bị can về tội vi phạm quy định.
Về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng và tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Chất lượng nhưng vẫn được đưa vào vận hành và hư hỏng sau đó. Hành vi của các bị cáo đã gây thiệt hại.
Cho nhà nước hơn 460 tỷ đồng tại giai đoạn 2 dài 74 km.
Ngoài việc đưa ra xét xử đối với 22 bị cáo trong giai đoạn 2 vụ án, cơ quan điều tra còn xác định.
Có 27 đối tượng người nước ngoài đã có hành vi phạm tội liên quan tới các gói thầu thuộc giai đoạn hai.
Của dự án này. Những người này là công dân người Trung Quốc, Hàn Quốc, Anh, Australia và Philippines.
Theo kế hoạch thì phiên tòa diễn ra từ ngày 25 tháng 9 cho đến ngày 30 tháng 9.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk cũng vừa điều tra làm rõ một nhóm 6 thiếu niên liên tiếp.
Gây ra hơn 30 vụ trộm cắp trên xe ô tô của người dân để ngoài đường vào ban đêm.
Nhóm thiếu niên này có độ tuổi từ 14 đến 16 tuổi đều trú tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Tất cả 6 thiếu niên này đều đã bỏ học, trong đó có nhiều em cha mẹ ly hôn, không có người lớn quản lý.
Nên đã rủ nhau sống lang thang. Để có tiền tiêu xài cá nhân và chơi game, vào ban đêm cả nhóm rủ nhau.
Đi dò la trên các tuyến phố Buôn Ma Thuột tìm tài sản của người dân sơ hở để chiếm đoạt.
Là những chiếc xe ô tô của người dân để ngoài đường, khi phát hiện chiếc xe nào quên khóa cửa là chúng mở.
Rồi lục lọi lấy cắp tài sản. Với thủ đoạn đó, chỉ hơn một tháng nay, nhóm thiếu niên này đã gây ra hơn 30 vụ trộm cắp.
Trên xe ô tô, lấy cắp nhiều tiền và tài sản.
Vào sáng ngày hôm nay, lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Đắk Lắk đang yêu cầu trường Trung học phổ thông.
Nguyễn Công Chứ, huyện Crong Bắc, tỉnh Đắk Lắk báo cáo về vụ việc một nhóm học sinh đánh hội đồng bạn trong trường.
Vào chiều ngày 24 tháng 9, trên một tài khoản Facebook đăng tải một đoạn clip dài 11 giây cho biết vụ việc xảy ra.
Tại trường Trung học phổ thông Nguyễn Công Trứ, huyện Krông Pắc. Đoạn clip thể hiện một nam sinh đang ngồi ở lan can.
Trước lớp học thì bất ngờ bị hai nam sinh lao vào đấm tới tấp vào mặt và đầu. Trước những cú đấm liên tục.
Nam sinh này chỉ biết ngồi ôm đầu chịu trận. Khi nam sinh này rời chỗ ngồi đi vào phòng học thì tiếp tục bị một nam sinh khác.
Đi theo đấm liên tiếp vào người.
Vụ việc diễn ra trước mặt hàng chục em học sinh nhưng do nhóm thanh niên này ra tay quyết liệt nên không ai dám can ngăn.
Vào sáng nay 25 tháng 9, cơ quan công an đã xuống trường để xác minh vụ việc xử lý theo đúng quy định.
Bất ngờ kiểm tra một quán karaoke trên địa bàn phường 1 thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long.
Cơ quan công an phát hiện và bắt giữ ba đối tượng để điều tra về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Vào khoảng 13 h 30 phút ngày 24 tháng 9, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Vĩnh Long.
Phối hợp với công an phường 1 kiểm tra phòng số 2 quán karaoke đóng trên địa bàn phường 1.
Phát hiện trên bàn trong phòng karaoke có hai bịch ni lông chứa chất màu trắng nghi là chất ma túy.
Trong phòng có ba đối tượng gồm Lê Khắc Nghị, Nguyễn Khắc Huy và Lê Trung Hiếu có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Kết quả test nhanh, các đối tượng trên đều dương tính với chất ma túy.
Bước đầu làm việc, cả ba đối tượng đều thừa nhận mục đích của việc tụ tập tại quán karaoke là để sử dụng ma túy.
Thưa quý vị, những ngày qua, cán bộ và nhân dân thị trấn An Bài, huyện Quỳnh Phụ nói riêng.
Người dân cũng như cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Thái Bình nói chung không khỏi xúc động, tiếc thương.
Nhưng cũng vô cùng cảm phục tấm gương hy sinh anh dũng của Trung úy Đỗ Văn Tú, cán bộ công an thị trấn An Bài.
Hy sinh khi ở độ tuổi còn quá trẻ, mới chỉ 25 tuổi.
Đối với người chiến sĩ Đỗ Văn Tú, công an thị trấn An Bài, huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình.
Đã khép lại bao hoài bão, ước mơ còn đang dang dở.
Và sự hy sinh anh dũng của người chiến sĩ trẻ ấy sẽ mãi được đồng đội và nhân dân khắc ghi.
Về một tấm gương sáng trong công việc cũng như trong cuộc sống.
Nhiệt tình, rất trách nhiệm và không bao giờ nề hà khó khăn, vất vả.
Dù đã gần 2 ngày trôi qua, thế nhưng những người dân nơi đây vẫn chưa hết bàng hoàng.
Trước sự ra đi.
Mãi mãi của người chiến sĩ trẻ Đỗ Văn Tú.
Với những người đã từng một lần gặp gỡ, trò chuyện với đồng chí Tú.
Cảm nhận chung là sự ấn tượng về một người chiến sĩ công an năng động.
Nhiệt tình và rất gần dân.
Cả cái tổ dân phố số 5 này đấy, là rất yêu quý cháu.
Cháu là một sĩ quan, là một cán bộ công an luôn bám sát địa bàn.
Đối với một người cán bộ công an, mất đi một cán bộ công an dân đây là rất tiếc.
Không tưởng tượng nổi.
Một đồng chí công an tốt như chú Tú, mà nói chung là về chuyên môn cũng là rất là giỏi.
Thế mà làm sao lại xảy ra sự việc quá là đau lòng.
Chú là công an nhưng chú rất gần gũi với dân.
Chú rất là, nói chung là với tính cách sống thì rất là hòa nhã, dân dã.
Thế là đồng chí Tú là một chiến sĩ trẻ, thế nhưng mà đồng chí đã hy sinh.
Rất là dũng cảm hy sinh, tất cả là vì bình yên của người dân.
Đối với bản thân tôi thì tôi rất là xúc động.
Căn phòng làm việc của Thượng úy Đỗ Văn Tú giờ đây đã vắng người.
Công tác tại thị trấn An Bài được gần một năm.
Hiện đồng chí Tú đang phụ trách 3 địa bàn được xem là phức tạp nhất về tình hình an ninh trật tự.
Và cùng với một số nhiệm vụ chuyên môn khác.
Dù ở lĩnh vực nào.
Tú cũng đều đảm nhận và hoàn thành tốt công việc của mình.
Như mới đây, hơn 4.000 dữ liệu hồ sơ phương tiện trên địa bàn thị trấn An Bài.
Đã được Tú hoàn thành chỉ trong thời gian ngắn.
Thành tích của Tú luôn được lãnh đạo và đồng nghiệp đánh giá cao.
Mặc dù là không thuộc sự quản lý trực tiếp về công việc của công an địa phương xã Quỳnh Hải.
Tuy nhiên thì là đồng đội, đồng chí đồng đội thì đồng chí cũng đã.
Kịp thời trao đổi với công an địa phương để có cái biện pháp xử lý ổn định tình hình tại cơ sở.
Sự hy sinh của đồng chí ở đây chúng ta nó là một cái đau thương xót cho gia đình.
Cho ngành, cho lực lượng công an, cho chính công an thị trấn chúng tôi.
Nhưng đấy nó không phải một sự hy sinh uổng phí.
Mà xương máu của đồng chí đã đổ xuống, ngã xuống.
Vì bảo vệ cái nền bình yên cho nhân dân.
Lấy cái niềm tin yêu, tin tưởng của nhân dân trên địa bàn.
Sự hy sinh của đồng chí rất là cao cả.
Ngôi nhà nhỏ hôm nay đã vắng đi một thành viên.
Là con lớn trong gia đình có hai anh em.
Gia đình làm nghề nông.
Từ nhỏ, Tú đã ước mơ trở thành một người chiến sĩ công an nhân dân.
Không ngừng nỗ lực từ một người chiến sĩ nghĩa vụ.
Tú đã phấn đấu thi vào trường Cao đẳng Cảnh sát Nhân dân 1.
Rất nhiều những bằng khen, giấy khen.
Ngay từ khi Tú còn ngồi trên ghế nhà trường.
Và cho đến khi về công tác tại địa phương.
Từng là niềm tự hào của gia đình.
Với biết bao dự định còn chưa hoàn thành.
Thế nhưng, tất cả giờ đã khép lại với người chiến sĩ trẻ Đỗ Văn Tú.
Em đau đớn nhiều chưa anh?
Đau đớn nhưng mà em vẫn có tự hào vì cháu. Gia đình.
Sinh cho cháu thật.
Cũng mong muốn là thôi thì vào được ngành đấy.
Xong rồi đạt được nhiều cái.
Thành tích tích cực.
Thế nhưng mà thôi thì không may.
Thì cháu nó đi làm nhiệm vụ.
Mà như vậy hy sinh về dân, về nước.
Thì cái đấy là cái niềm vinh dự nhất cho gia đình.
Huy hiệu Tuổi trẻ dũng cảm được trao tặng cho đồng chí Đỗ Văn Tú.
Là sự ghi nhận xứng đáng với tinh thần vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Giữa thời bình, máu của người chiến sĩ công an nhân dân vẫn đổ.
Sự hy sinh ấy chính là tấm gương sáng.
Để những người ở lại tiếp thêm động lực.
Tiếp tục chiến đấu, bảo vệ vì sự bình yên của nhân dân.
Xin được chuyển sang một thông tin đáng chú ý khác.
Vào sáng ngày hôm nay trên địa bàn một số tỉnh.
Được dự báo là nằm trong vùng ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới.
Có mưa to đến rất to.
Tập trung ở khu vực đồng bằng ven biển, thủy triều đang ở mức cao.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Vào hồi 7 giờ ngày 25 tháng 9.
Vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 15,2 độ Vĩ Bắc, 110,7 độ Kinh Đông.
Cách Đà Nẵng khoảng 290 km về phía đông đông nam.
cách Quảng Ngãi khoảng 210 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6.
từ ba mươi chín đến bốn mươi chín km một giờ giật cấp tám
Giờ giật cấp 8.
Di chuyển theo hướng Tây với tốc độ từ 10 đến 15 km một giờ.
Dự báo từ tối ngày 25 tháng 9 đến sáng ngày 26 tháng 9.
Vùng ven biển khu vực từ Quảng Trị đến Quảng Nam và phía bắc của Quảng Ngãi.
Đề phòng có gió mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Sâu trong đất liền có gió giật cấp 6, cấp 7.
Để chủ động ứng phó với áp thấp nhiệt đới và mưa lớn.
Trưởng ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Nam.
Đề nghị Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Trưởng ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các huyện, thị xã, thành phố ven biển.
Tổ chức cấm biển kể từ 7 giờ ngày 25 tháng 9 cho đến khi tình hình thời tiết trên biển trở lại trạng thái bình thường.